Tại kỳ họp thứ 14 vừa qua, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng khóa 15 đã thông qua nghị quyết điều chỉnh giảm mức thu nộp.
Một số loại phí lệ phí trên địa bàn trong thời gian chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Thời gian áp dụng việc giảm các mức phí, lệ phí sẽ được tính từ ngày 1 tháng 8 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.
Mức phí cơ sở hạ tầng khu vực cảng biển đối với hàng tạm nhập tái xuất, hàng chuyển khẩu, hàng gửi kho ngoại quan là hàng lỏng.
Hàng rời được giảm 30%. Đối với hàng hóa xuất nhập khẩu, container giảm 8%, hàng lỏng hàng rời giảm 12,5%.
Một số loại phí tham quan danh lam thắng cảnh trên địa bàn huyện Cát Hải giảm 50%.
Ngoài ra, thành phố Hải Phòng cũng điều chỉnh giảm 100% đối với lệ phí đăng ký kinh doanh, 50% đối với lệ phí cấp phí phép xây dựng.
Đối với các loại phí lệ phí thuộc lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Theo tính toán, việc giảm các mức phí này sẽ khiến số thu ngân sách nội địa của Hải Phòng ước giảm khoảng gần 150.
Tỷ đồng. Đây là nỗ lực của Hải Phòng nhằm tháo gỡ vướng mắc, khó khăn cho doanh nghiệp và người dân do đại dịch COVID-19.
Góp phần thúc đẩy hoạt động xuất khẩu, nhập khẩu hàng hóa qua khu vực cảng Hải Phòng và thu hút khách du lịch tới Hải Phòng.